Bệnh nhân nhiễm SARS-CoV-2 điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương đã được công bố khỏi bệnh.
Như vậy, Việt Nam đã có 75 bệnh nhân chiến thắng với COVID.
11 bệnh nhân mắc covid mười chín điều trị tại bệnh viện đã được công bố khỏi bệnh.
Gồm bệnh nhân thứ 19, 63, 76, 78, 107, 129, 131, 132, 138, 179 và 190.
Trong đó có một bệnh nhân quốc tịch Pháp và 10 người còn lại quốc tịch Việt Nam.
Tất cả những bệnh nhân này đều có ít nhất hai lần xét nghiệm âm tính.
Mọi chỉ số đã ổn định và tiếp xúc tốt.
Lúc đầu tôi cũng cảm thấy rất lo lắng nhưng về sau mọi việc đều ổn.
Xin gửi lời cảm ơn sâu sắc tới các bác sĩ Việt Nam đã chữa trị cho tôi.
Các bác lao công hoặc là những người đưa đồ ăn dọn dẹp đến ạ.
Phải 80% vào đây là không có biểu hiện lâm sàng nhưng mà tổn thương.
X quang phổi đã có.
Chúng tôi vừa áp dụng phác đồ nền của Bộ Y tế, vừa những cái phác đồ đang nghiên cứu.
Với các nước là chúng ta áp dụng Việt Nam.
Chúng tôi đang cho thực hiện một cách triệt để và đều có hiệu quả.
Công tác điều trị của chúng ta cũng rất là thuận lợi.
Đặc biệt là những thuốc gì tốt nhất và trang thiết bị gì tốt nhất.
Thì chúng tôi đang mang.
Sau khi ra viện, các bệnh nhân sẽ được theo dõi thêm 14 ngày.
Đến hiện tại, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương còn đang điều trị cho 69 bệnh nhân nữa.
Đa số các bệnh nhân đều tiến triển tốt.
Ngoài ra, lãnh đạo Bệnh viện Bệnh nhiệt đới cũng cho biết là 4 bệnh nhân nặng đều đang có tiến triển tốt.
Trong đó có 3 bệnh nhân đã được cai máy thở, một bệnh nhân đang được cai ECMO.
Và 4 bệnh nhân nhân viên y tế đang được điều trị cũng có những tiến triển rất là tốt.